Ngày 25 tháng 1, đoàn cán bộ công an tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã sang thăm.
Và chúc Tết các cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đoàn đã gửi lời chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng đến toàn thể cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng Nghệ An.
Đồng thời mong muốn quan hệ hợp tác đoàn kết, hữu nghị, bền chặt, thủy chung trong sáng.
Giữa lực lượng công an tỉnh Hủa Phăn và bộ đội biên phòng Nghệ An nói riêng.
Tỉnh Nghệ An và tỉnh Hủa Phăn nói chung ngày càng phát triển.
Đại diện chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã trân trọng cảm ơn tình cảm, sự giúp đỡ.
Phối hợp của Công an tỉnh Hủa Phăn trong thời gian qua đã dành cho lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An.
Thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục tăng cường mối quan hệ hợp tác, phòng chống có hiệu quả các hoạt động xâm nhập.
Vượt biên trái phép, tăng cường trao đổi thông tin, giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội khu vực biên giới.
Góp phần vun đắp tình hữu nghị đặc biệt Việt Lào.